Thành phố Hồ Chí Minh thống kê đến nay có hơn 500.000 người trên 65 tuổi có bệnh nền.
Nhận được mũi một vaccine phòng Covid-19.
Mục tiêu bảo vệ nhóm đối tượng dễ bị tổn thương bởi virus SARS-CoV-2 cơ bản đã hoàn thành.
Tiếp đến thành phố sẽ phủ vaccine đến đối tượng công nhân, người lao động.
Để phục vụ phục hồi kinh tế sau khi kiểm soát dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, qua 20 đợt cấp, số vaccine được nhận là 4,4 triệu liều.
Trong đó có 3,6 triệu liều AstraZeneca, hơn 571.000 liều Moderna, gần 55.000 liều Pfizer.
và 19 liều Verocell của Sinopharm.
Số lượng này gần như đã tiêm hết, chỉ còn số ít tại một số bệnh viện dành cho người đang điều trị.
Đợt nhận vào ngày 31 tháng 7 vừa thêm 1 triệu liều Verocell đã được Bộ Y tế kiểm định.
Mục tiêu quan trọng đầu tiên trong chiến dịch phủ vaccine phòng Covid-19 đã cơ bản hoàn thành.
Khi hơn 500.000 người lớn tuổi có bệnh nền đã được tiêm.
Từ ngày 15 đến ngày 31 tháng 8, thành phố đặt mục tiêu hoàn thành tiêm hơn 3 triệu liều vaccine.
Để đảm bảo hơn 70% người dân được tiêm mũi một, hoàn thành mũi hai.
Cho khoảng 1 triệu người. Chiến dịch quan tâm tiếp theo đến đối tượng công nhân.
Người lao động cho giai đoạn phục hồi kinh tế.
Thành phố chúng ta là cái trung tâm kinh tế của cả nước, là đầu tàu kinh tế.
Thì chúng ta vẫn phải chuẩn bị sẵn sàng để nhanh chóng khôi phục lại kinh tế.
Tiếp cận tổ chức để sao cho phủ vaccine cho đội ngũ công nhân, người lao động.
Tạo điều kiện mà khôi phục sản xuất sớm.
Ngày 16 tháng 8, công ty cổ phần vaccine Việt Nam VNVC vừa kiểm định xong hơn 1,1 triệu liều vaccine.
AstraZeneca và bàn giao cho Viện Pasteur tp hcm, từ đây phân phối cho các tỉnh thành phía Nam.
Số vaccine này có vai trò quan trọng khi nhu cầu tiêm chủng tại khu vực này đang cấp bách.
Xuất hiện nhiều vùng dịch phức tạp.